Thưa quý vị và các bạn, trong thời gian vừa qua, công an địa phương các tỉnh thành trên khắp cả nước đã tập trung và quyết liệt.
Trong công tác chấn áp xử lý mạnh tay đối với hoạt động cho vay nặng lãi, các loại dịch vụ tín dụng đen đòi nợ.
Và qua đó nhiều ổ nhóm đã bị bắt giữ và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Dịch vụ đòi nợ bị cấm hoạt động từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Việc xử lý đối với các loại hình tội phạm liên quan đến tín dụng đen trở nên thuận lợi hơn.
Tuy nhiên, các cá nhân, ổ nhóm vẫn đòi nợ bằng nhiều thủ đoạn khác nhau, cơ bản vẫn theo kiểu khủng bố xã hội đen.
Đặc biệt, những người không vay nợ nhưng vẫn bị khủng bố đòi nợ vô cớ, thậm chí là bị hành hung.
Gia đình ông Sở và bà Oanh thời gian qua luôn sống trong cảnh bất an khi mà thường xuyên bị những kẻ lạ mặt ném chất bẩn vào nhà.
Có địa chỉ tại 179 Ngõ Quỳnh, phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Dù đã dùng nhiều cách để tẩy rửa.
Nhưng vết sơn vẫn bám lại cửa.
Bảo Anh cho biết nhiều lần bị những người xăm trổ đến nhà đe dọa và đòi nợ với một số tiền lớn.
Tuy nhiên, bản thân bà và chồng không vay mượn bất kỳ một ai.
Chúng nó đến đây nó gây áp lực cho các cô, rồi nó dọa.
Nó bảo là không giả tiền cho nó thì không thể yên được.
Chỉ có bán cái nhà này đi thôi, không thể ở được ở đây.
Thì cô có nợ nó đâu tiền đâu.
Cô chú không nợ tiền nó.
Mà nó đến đây.
nó gây áp lực
nó cứ bảo là con của ông bà

Nó là con dâu cô thật nhưng mà nó không ở đây.
Tất cả là 3 lần tạt tất cả.
Còn hai lần sơn.
Còn tạt cái bẩn kia thì rất nhiều.
Còn tạt ban ngày thì có một lần là tạt.
Mới đây nhất ngày 2 tháng 6, một số người lạ tiếp tục đến nhà bà Oanh để đòi nợ.
Tại đây đã xảy ra tranh cãi giữa đôi bên.
Khi ra ngoài đường tiếp tục xảy ra giằng co.
Sau đó, nam thanh niên đã lao vào hành hung ông Sở.
Khiến ông bị thương nặng.
Hiện đang phải điều trị tại bệnh viện Thanh Nhàn. Lúc đầu nó mấy viên gạch, cái viên gạch ở đường nó phang, nó ném vào nhà thì mình xông ra đuổi túm nó, không biết nó túm được chưa, túm được tay nó sao thì là nó.
Sự việc đã được gia đình ông Sở và bà Oanh trình báo lên chính quyền địa phương.
Vụ việc đã được công an phường Thanh Nhàn lập hồ sơ và chuyển lên quận.
Hiện công an quận Hai Bà Trưng đang tiếp tục điều tra xác minh làm rõ đối tượng có liên quan.
Một vụ việc khác cũng liên quan đến việc ném chất bẩn để đòi nợ tại ngõ 61 Lý Thường Kiệt.
Xảy ra vào rạng sáng ngày 1 tháng 6 vừa qua.
Công an phường Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm nhận định trong khu vực ngõ 61 có vài trường hợp liên quan nợ nần.
Nên đã bị hai đối tượng đi xe máy ném chất bẩn.
Trước những sự kiện xảy ra gần đây, có thể thấy hành vi khủng bố bằng chất bẩn, đe dọa ép người khác trả nợ.
Có dấu hiệu tái hiện.
trước những sự kiện xảy ra gần đây có thể thấy hành vi khủng bố bằng chất bẩn đe dọa ép người khác trả nợ
trước những sự kiện xảy ra gần đây có thể thấy hành vi khủng bố bằng chất bẩn đe dọa ép người khác trả nợ